Cà Mau có bờ biển dài gần 254 km, trong đó có 107 km bờ biển Đông, 147 km bờ biển Tây và có rất nhiều cửa biển lớn nhỏ, với hơn 1.300 phương tiện đánh bắt nhỏ gần bờ.
Nhưng trong số ấy đa phần không đăng ký đăng kiểm, không có chứng chỉ chuyên môn, không bảo đảm an toàn khi ra biển đánh bắt.
Hiện nay đang là thời điểm bước vào mùa mưa bão, vấn đề này dấy lên một hồi chuông báo động về nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông đường thủy.
Tại cửa biển Khánh Hội, xã Khánh Hội, huyện U Minh có trên 420 phương tiện nhỏ bằng composite không đăng ký đăng kiểm, không đăng ký thủy gia dụng, không chứng chỉ chuyên môn, nhưng họ vẫn hoạt động xuyên suốt cả ngày lẫn đêm.
Tại cửa biển Hương Mai thuộc xã Khánh Tiến, hiện có trên 500 phương tiện đánh bắt nhỏ, trong đó đa phần là bằng vỏ composite.
tại cửa biển hương mai thuộc xã khánh tiến hiện có trên năm trăm linh phương tiện đánh bắt nhỏ trong đó đa phần là bằng vỏ composite không đăng ký thủy gia dụng nhưng họ vẫn hoạt động xuyên suốt cả ngày lẫn đêm
Theo số liệu thống kê chưa đầy đủ của Ban An toàn giao thông huyện Ngọc Hiển, hiện trên địa bàn có trên 500 phương tiện thô sơ không đăng ký đăng kiểm, hàng ngày thường xuyên ra vào tại các cửa biển nhỏ.
Trong đó thì toàn bộ những cái ngư dân, không phải là ngư dân, là nông dân luôn á, là sử dụng mấy cái phương tiện như là vỏ lãi, mình kêu vỏ lãi đó, thì mỗi người chiếc chiếc mà dọc dọc khắp cái tuyến biển Tây, tức là từ cái cửa Tiểu Dừa.
Thì vừa là cái ranh giới mình với Kiên Giang, dọc xuống tới Sông Đốc, thậm chí xuống tới Mỹ Bình luôn.
Là cứ cách nhau khoảng chừng vài chục mét chiếc, vài chục mét chiếc mà liền như vậy đó.
Thì cái lực lượng như thế thì huyện không có thể nào xử lý nổi.
Không riêng địa bàn huyện Ngọc Hiển, U Minh mà tại nhiều địa phương khác trên địa bàn tỉnh Cà Mau, thực trạng phương tiện công suất nhỏ lén lút đánh bắt thủy sản ven bờ đang hàng ngày diễn ra ở mức báo động, tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn, đặc biệt là trong thời điểm vào mùa mưa bão. Việc thắt chặt quản lý phương tiện loại.
Này tại các cửa biển là vấn đề bức thiết, đòi hỏi sự vào cuộc quyết liệt của các cấp, các ngành, các địa phương.